Kính chào quý vị. Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa liên tiếp triệt phá hai đường dây cá độ bóng đá trên mạng với quy mô lớn, bắt giữ 19 đối tượng.
Ngày 1 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá do Nguyễn Trọng Tùng.
Trú tại thành phố Thanh Hóa cầm đầu, bắt giữ 6 đối tượng khác có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Trọng Tùng cùng 6 đối tượng đã sử dụng trang mạng thiết lập nhiều tài khoản cá độ bóng đá.
Đồng thời mở nhiều tài khoản được đăng ký, phân trang và cung cấp cho các con bạc trên địa bàn tỉnh để thực hiện hành vi đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng với số tiền trên 130 tỷ đồng.
Tiếp tục điều tra, công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ 12 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đây là đường dây cá độ bóng đá có quy mô lớn, hoạt động phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi do Lê Việt Vũ, trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu.
Tại thành phố Đà Nẵng, tội phạm mùa World Cup, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản có xu hướng gia tăng.
Mới đây, lợi dụng sự sơ hở của người dân đỗ xe ngoài đường không có người trông coi.
Các đối tượng đã bẻ trộm gương chiếu hậu của xe ô tô để bán cho các cơ sở sửa xe.
Vào cuộc điều tra, Công an quận Sơn Trà và phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã kịp thời bắt giữ các đối tượng.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, chấn áp mạnh loại tội phạm trộm cắp tài sản.
Chiếc xe ô tô BMW X3 để qua đêm trên đường Thành Vinh 3.
Sáng ra, chủ nhà phát hiện bị kẻ gian bẻ trộm cặp gương chiếu hậu trị giá hơn 70 triệu đồng.
Thông tin này nhanh chóng được công an phường Thọ Quang tiếp nhận và báo lên đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà.
Trong lúc điều tra, các trinh sát tiếp nhận thêm thông tin.
cũng trong đêm ngày mười chín tháng mười một
Xảy ra hai vụ trộm gương chiếu hậu xe Mercedes và một chiếc xe bốn chỗ khác.
Nhận định đây cũng là vụ trộm gương chiếu hậu do một nhóm đối tượng thực hiện.
Công an quận Sơn Trà đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố tiến hành điều tra vụ việc.
Xác định hai đối tượng là thực hiện hành vi nghi vấn thực hiện hành vi trộm cắp tài sản kính ô tô.
Tại phường Hòa An thì tiến hành trinh sát, giám sát, theo dõi các hoạt động di biến động của đối tượng.
Đối chiếu đặc điểm.
Riêng trên cơ thể của đối tượng như hình xăm, đặc điểm quần áo để đối chiếu với đặc điểm của đối tượng gây án.
Sau khi xác định là chính xác thì tiến hành theo dõi.
Qua hình ảnh camera tại hiện trường, đồng thời áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, chân dung của các nghi phạm dần được hé lộ.
Trưa ngày 25 tháng 11, các trinh sát đã tiến hành bắt giữ Lê Quang Trung Hiếu, 22 tuổi và Võ Văn Đức, 17 tuổi.
Cùng ngụ tại quận Cẩm Lệ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.